Ngày 30 tháng 4 năm 1975 đã đi vào lịch sử dân tộc như một mốc son trói lọi đưa đất nước ta bước vào một kỷ nguyên mới, kỷ nguyên độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Chiến thắng 30 tháng 4 năm 1975 là thành quả vĩ đại trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, giải phóng xã hội do Đảng ta và Chủ tịch Hồ Chí Minh lãnh đạo.
Là trang sử hào hùng, trói lọi trên con đường dựng nước và giữ nước hàng nghìn năm lịch sử của dân tộc.
Quân và dân ta đã đánh thắng kẻ thù lớn mạnh và hung hãn nhất của loài người tiến bộ, đã kết thúc oanh liệt cuộc chiến đấu 30 năm giành độc lập tự do, thống nhất cho Tổ quốc.
Chấm dứt ách thống trị hơn một thế kỷ của chủ nghĩa thực dân cũ và mới trên đất nước ta.
Hơn 43 năm trước, vào cuối năm 1974, đầu năm 1975.
Thấy tình hình so sánh lực lượng ở miền Nam có sự thay đổi mau lẹ, có lợi cho cách mạng.
Bộ Chính trị Trung ương Đảng đã đề ra kế hoạch giải phóng hoàn toàn miền Nam trong 2 năm 1975 và một nghìn.
Bộ Chính trị nhấn mạnh, cả năm 1975 là thời cơ và chỉ rõ, nếu thời cơ đến vào đầu hoặc cuối năm một nghìn.
Thì lập tức giải phóng hoàn toàn miền Nam trong năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm.
Bộ Chính trị cũng nhấn mạnh cần tranh thủ thời cơ.
Đánh thắng nhanh để đỡ thiệt hại về người và của cho nhân dân, giữ gìn tốt cơ sở kinh tế, công trình văn hóa, giảm bớt sự tàn phá của chiến tranh.
Sau chiến thắng của quân ta ở chiến dịch Tây Nguyên và chiến dịch Huế, Đà Nẵng, Bộ Chính trị nhận định.
Thời cơ chiến lược đã đến, ta có điều kiện hoàn thành sớm quyết tâm giải phóng miền Nam và đã đưa ra quyết định.
Phải tập trung nhanh nhất lực lượng, binh khí kỹ thuật và vật chất giải phóng miền Nam trước mùa mưa.
Đồng thời, chiến dịch giải phóng Sài Gòn Gia Định được Bộ Chính trị quyết định mang tên Chiến dịch Hồ Chí Minh.
Trước khi tấn công giải phóng Sài Gòn, quân ta đã tiến công Xuân Lộc và Phan Rang.
Đây là những căn cứ phòng thủ trọng yếu của địch để bảo vệ Sài Gòn từ phía đông.
Tháng 4, trận quyết chiến chiến lược cuối cùng bắt đầu.
Ngày 19 tháng 4, quân ta đã hoạt động mạnh trên hướng đông đánh vào Xuân Lộc thuộc tỉnh Long Khánh.
ngày mười sáu tháng bốn quân ta giải phóng sài gòn
ngày mười chín tháng bốn quân ta giải phóng phan rang ninh thuận
Tiếp đó lần lượt giải phóng tỉnh Bình Thuận với thị xã Phan Thiết, tỉnh Bình Tân với thị xã Hàm Tân.
Ngày 21 tháng 4, sau những trận chiến đấu ác liệt, quân địch ở Xuân Lộc buộc phải rút chạy.
Cùng ngày, Nguyễn Văn Thiệu buộc phải từ chức và chạy trốn ra nước ngoài.
Ngày 26 tháng 4, từ 17 giờ, quân ta mở cuộc tiến công lớn trên hướng Đông và Nam Sài Gòn.
Siết chặt vòng vây chung quanh Sài Gòn.
Ngày 28 tháng 4, không quân ta tiến công sân bay Tân Sơn Nhất.
Đến 28 tháng 4, tất cả các cánh quân lớn của ta đã bao vây chặt Sài Gòn.
Giờ tận số của chế độ Mỹ ngụy đã điểm.
Hoảng loạn, vội vã, hàng vạn nhân viên quân sự, dân sự và bọn tay sai đầu sỏ tháo chạy khỏi miền Nam.
Mỹ đã cố gắng xoay sở cứu vãn tình thế nhưng đã phải bó tay và cuối cùng phải bỏ cuộc.
đúng không giờ ngày hai mươi tám tháng bốn quân địch ở xuân lộc buộc phải rút chặt sài gòn
Năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm, các binh đoàn chủ lực hùng mạnh của ta từ nhiều hướng đồng loạt tổng công kích vào Sài Gòn.
Sào huyệt cuối cùng của kẻ thù.
Với ưu thế áp đảo, quân ta ào ạt tiến công, vừa bao vây tiêu diệt địch ở vòng ngoài.
Vừa thần tốc táo bạo thọc sâu đánh chiếm các mục tiêu quan trọng ở bên trong.
Lực lượng tại chỗ và quần chúng trong và ngoài thành phố đã nổi dậy phối hợp với các binh đoàn chủ lực.
10 giờ 45 phút ngày 30 tháng 4, xe tăng và bộ binh của ta tiến vào Dinh Độc Lập.
Bắt toàn bộ nội các của ngụy quyền Sài Gòn.
Dương Văn Minh vừa lên chức tổng thống ngày 28 tháng 4 đã phải tuyên bố đầu hàng không điều kiện.
Đến 11 h 30 phút cùng ngày.
Lá cờ cách mạng tung bay trên Dinh Độc Lập, báo hiệu sự toàn thắng của chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Thừa thắng xông lên, từ ngày 30 tháng 4, đồng bào và chiến sĩ các tỉnh Đông Nam Bộ và đồng bằng sông Cửu Long.
Đã đồng loạt tiến công và nổi dậy, toàn bộ lực lượng quân ngụy còn lại đã phải hạ vũ khí đầu hàng.
Ngày 1 tháng 5, toàn bộ lãnh thổ trên đất liền miền Nam nước ta đã được hoàn toàn giải phóng.
Ngày hai tháng 5, các đảo Côn Sơn, Phú Quốc được giải phóng.
Trước đó, trong tháng 4, quân ta đã giải phóng các hòn đảo dọc bờ biển Trung và Nam Trung Bộ.
Và những đảo thuộc quần đảo Trường Sa do quân ngụy chiếm giữ.
Cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975 đã toàn thắng, miền Nam nước ta đã hoàn toàn giải phóng.
Trong 55 ngày đêm chiến đấu dồn dập và thần tốc, anh dũng và táo bạo.
Quân và dân ta đã đập tan hoàn toàn bộ máy chiến tranh khổng lồ và hiện đại của quân Ngụy đông tới 1.351.000 tên.
Được xếp vào loại mạnh nhất ở Đông Nam Á.
Đã xóa bỏ hoàn toàn bộ máy ngụy quyền từ trung ương tới cơ sở mà Mỹ đã dày công gây dựng và nuôi dưỡng từ hơn 20 năm.
Chế độ thực dân mới đã hoàn toàn sụp đổ.
Thắng lợi của cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975 đã kết thúc vẻ vang cuộc kháng chiến lâu dài nhất.
Gian khổ nhất và vĩ đại nhất trong lịch sử dân tộc.
Chấm dứt vĩnh viễn ách thống trị kéo dài 117 năm của đế quốc xâm lược trên đất nước ta.
Tổ quốc ta vĩnh viễn độc lập, thống nhất, cả nước ta tiến lên chủ nghĩa xã hội.
Với chiến thắng 1975, chúng ta đã hoàn thành cách mạng dân tộc dân chủ nhân dân, thống nhất đất nước.
Dân tộc ta bước vào kỷ nguyên phát triển rực rỡ nhất trong lịch sử 4.000 năm của mình.
Kỷ nguyên độc lập, tự do và chủ nghĩa xã hội.
Đại thắng mùa xuân năm 1975 là chiến thắng của nội lực Việt Nam.
Của truyền thống văn hóa dân tộc, của sự lãnh đạo tài tình sáng tạo của Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta.
Đồng thời là sự ủng hộ giúp đỡ trí tình của bạn bè quốc tế, của các nước xã hội chủ nghĩa anh em.
Của nhân dân tiến bộ trên toàn thế giới, trong đó có nhân dân Mỹ.
Đại thắng mùa xuân năm 1975 đã chứng minh trí tuệ và tài thao lược của Đảng ta trong lãnh đạo và chỉ đạo chiến tranh cách mạng.
Cũng như chứng minh tinh thần quật khởi của người dân Việt Nam trong đấu tranh chống ngoại xâm.
Thắng lợi này đã đi vào lịch sử nước ta và của thế giới như một trang sử trói lọi.
ở những năm bảy mươi của thế giới
Của thế kỷ 20, là một sự kiện có tầm quan trọng quốc tế to lớn và có tính chất thời đại sâu sắc, là thắng lợi tiêu biểu của lực lượng cách mạng thế giới.
Góp phần thúc đẩy cuộc đấu tranh của nhân dân thế giới vì mục tiêu độc lập dân tộc, hòa bình, dân chủ và tiến bộ xã hội.
Cổ vũ, động viên các dân tộc đang tiến hành công cuộc giải phóng dân tộc, chống chủ nghĩa thực dân kiểu mới trên toàn thế giới.
Với mỗi người Việt Nam, ngày 30 tháng 4 năm 1975 là một ngày lịch sử trọng đại.
Đó là ngày mà chiến tranh sẽ đi vào dĩ vãng, đất nước sạch bóng thù xâm lược, hòa bình trở lại trên toàn cõi Việt Nam.
Đó là ngày đoàn tụ, non sông thu về một mối, Bắc Nam liền một giải, từ địa đầu Lũng Cú đến chót mũi Cà Mau.
Vĩ tuyến 17 ngang dòng sông Bến Hải chỉ còn là di tích lịch sử một thời.
Ngày 30 tháng 4 là ngày hòa hợp dân tộc, từng gia đình và cả dân tộc sum họp dưới mái nhà Việt Nam.
Người một nước cùng nhìn về một hướng, cùng chung một con đường.
Hòa hợp dân tộc đã hóa giải xung đột, xóa bỏ hận thù, giải phóng nội lực để cùng nhau bước vào kỷ nguyên mới.
Kỷ nguyên hòa bình, thống nhất, độc lập, tự do cùng đi lên chủ nghĩa xã hội, xây dựng đất nước đàng hoàng hơn, to đẹp hơn.
Ba năm đã trôi qua, chúng ta cảm nhận ra ý nghĩa vĩ đại của đại thắng mùa xuân năm một nghìn chín trăm.
Một trong những mốc son trói lọi nhất trong lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc ta.
Một biểu tượng sáng ngời của chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam, đỉnh cao của khí phách và trí tuệ của con người Việt Nam.
Cùng với ngày kỷ niệm chiến thắng 30 tháng 4 lịch sử, chúng ta cùng giai cấp công nhân và nhân dân lao động trên toàn thế giới.
Ôn lại những kỷ niệm về ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, ngày đấu tranh của giai cấp công nhân.
Ngày biểu dương lực lượng, ngày hội của công nhân và nhân dân lao động toàn thế giới.
Hơn 150 năm trước, ngay sau khi thành lập Quốc tế I năm một nghìn.
Các Marx coi việc rút ngắn thời gian lao động là nhiệm vụ đấu tranh của giai cấp vô sản.
Tại đại hội lần thứ nhất của Quốc tế Cộng sản I họp tại Geneva, Thụy Sĩ, tháng 9 năm một nghìn.
Vấn đề đấu tranh cho ngày làm việc 8 giờ được coi là nhiệm vụ quan trọng.
Khẩu hiệu ngày làm 8 giờ sớm xuất hiện trong một số nơi của nước Anh, là nước có nền công nghiệp phát triển sớm nhất thời bấy giờ.
Yêu sách này dần dần lan sang các nước khác.
Do giới công nhân viên chức Anh di cư sang Mỹ, phong trào đòi làm việc 8 giờ phát triển mạnh ở nước Mỹ từ năm một nghìn.
Đi đôi với nó là sự nảy nở và phát triển phong trào công đoàn.
Năm 1868, giới cầm quyền Mỹ buộc phải thông qua đạo luật ấn định ngày làm 8 giờ trong các cơ quan xí nghiệp thuộc chính phủ.
Năm 1884, tại thành phố công nghiệp lớn Chicago.
Đại hội Liên đoàn Lao động Mỹ thông qua nghị quyết nêu rõ.
Từ ngày 1 tháng 5 năm 1886, ngày lao động của tất cả các công nhân sẽ là 8 giờ.
Ngày 1 tháng 5 năm 1886, do yêu cầu của công nhân không được đáp ứng một cách đầy đủ.
Giới công nhân trên toàn nước Mỹ đã tham gia bãi công nhằm gây áp lực buộc giới chủ thực hiện yêu sách của mình.
Đầu tiên là cuộc bãi công tại thành phố Chicago.
Khoảng 40.000 người không đến nhà máy.
Họ tổ chức meeting biểu tình trên thành phố với biểu ngữ.
Từ hôm nay không người thợ nào làm việc quá 8 giờ một ngày.
Phải thực hiện 8 giờ làm việc, 8 giờ nghỉ ngơi, 8 giờ vui chơi.
Cũng trong ngày hôm đó, tại các trung tâm công nghiệp khác trên nước Mỹ đã nổ ra 5.000 cuộc bãi công với 340.000 công nhân tham gia.
Ở Washington, New York, Baltimore, Boston, hơn 125.000 công nhân giành được quyền ngày chỉ làm 8 giờ.
Những cuộc biểu tình tại Chicago diễn ra ngày càng quyết liệt, giới chủ đuổi những công nhân bãi công, thuê người làm ở các thành phố bên cạnh.
Thuê bọn khiêu khích và cảnh sát đàn áp phá hoại cuộc đấu tranh của công nhân.
Các xung đột xảy ra dữ dội khiến hàng trăm công nhân chết và bị thương, nhiều thủ lĩnh công đoàn bị bắt.
Báo cáo của Liên đoàn Lao động Mỹ xác nhận chưa bao giờ trong lịch sử nước Mỹ lại có một cuộc nổi dậy mạnh mẽ toàn diện trong quần chúng công nghiệp đến như vậy.
ngày hai mươi tháng sáu năm một nghìn tám trăm chín mươi hai một thủ lĩnh công đoàn bị bắt
Tám mươi chín, 3 năm sau sự kiện Chicago, Quốc tế Cộng sản lần hai nhóm họp tại Paris, Pháp.
Đại hội lần thứ nhất của Quốc tế Cộng sản II đã quyết định lấy ngày mùng 1 tháng 5 hàng năm làm ngày biểu dương lực lượng và đấu tranh chung của tầng lớp vô sản các nước.
Năm 1920, Liên Xô cũ là nước đầu tiên cho phép người dân được nghỉ làm vào ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Sáng kiến này dần dần được nhiều nước khác trên thế giới tán thành.
Tại Việt Nam, sau khi Đảng Cộng sản Đông Dương ra đời năm 1930, giai cấp công nhân Việt Nam đã lấy ngày 1 tháng 5 hàng năm.
Là ngày đỉnh cao của phong trào đấu tranh chống thực dân đế quốc, giành độc lập tự do dân chủ, giành những quyền lợi kinh tế, xã hội.
Trong thời kỳ trước Cách mạng tháng 8, việc kỷ niệm Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 phần nhiều phải tổ chức bí mật bằng hình thức treo cờ, giải truyền đơn.
Năm 1936, do thắng lợi của mặt trận Bình dân Pháp và mặt trận Dân chủ Đông Dương.
Ngày Quốc tế Lao động lần đầu tiên được tổ chức công khai tại Hà Nội, thu hút đông đảo các tầng lớp nhân dân tham gia.
Đặc biệt, ngày 1 tháng 5 năm 1938, một cuộc biểu tình lớn gồm hàng chục ngàn người đã diễn ra ở khu đấu xảo Hà Nội.
Với sự tham gia của 25 ngành giới: thợ hỏa xa, thợ in, nông dân, phụ nữ, người cao tuổi, nhà văn, nhà báo.
Đây là cuộc mít tinh lớn nhất trong thời kỳ vận động dân chủ.
một nghìn chín trăm ba mươi sáu một nghìn chín trăm ba mươi chín một cuộc biểu dương sức mạnh đoàn kết của nhân dân lao động do đảng lãnh đạo
Nó đánh dấu một bước trưởng thành vượt bậc về nghệ thuật tổ chức và lãnh đạo của Đảng ta.
Ngày nay, Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 đã trở thành ngày hội lớn của giai cấp công nhân và nhân dân lao động Việt Nam.
Đây cũng là ngày biểu thị tình đoàn kết hữu nghị với giai cấp công nhân và nhân dân lao động toàn thế giới.
Cùng đấu tranh cho thắng lợi của hòa bình, tự do, dân chủ và tiến bộ xã hội.
Tinh thần Đại thắng mùa xuân năm 1975 và Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Vẫn đang tiếp tục cổ vũ chúng ta trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước hôm nay.
Chúng ta càng tự hào tin tưởng vào sự lãnh đạo đúng đắn, sáng suốt, tài tình của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Vào tinh thần quật cường, bất khuất và trí thông minh, sáng tạo của dân tộc ta.
Ý chí quyết chiến quyết thắng thôi thúc chúng ta không cam chịu cảnh nghèo nàn lạc hậu, chậm phát triển.
Tính sáng tạo, táo bạo, bất ngờ, tranh thủ thời cơ giúp chúng ta biến thách thức thành cơ hội.
Xoay chuyển tình thế, vượt lên khó khăn, ổn định nền kinh tế của đất nước.
Mỗi người dân Việt Nam sẽ tiếp tục phát huy chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Tinh thần tự lực tự cường, tinh thần đại đoàn kết toàn dân.
Quyết tâm vươn lên hoàn thành tốt các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh.
Theo chương trình hành động thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.